về nguyên nhân dẫn đến sự việc hiện công an quận ba tp hcm vẫn đang tiếp tục điều tra
Và Phó Cục trưởng Thuế Bắc Ninh nằm trong danh sách cán bộ bị tạm đình chỉ công tác để thanh tra nghi án công ty Tema hối lộ. Và thông tin này được đăng tải trên báo điện tử VN Express. Ngày 26 tháng 5, Bộ Tài chính đã yêu cầu Tổng cục Thuế và Tổng

cơ quan chức năng đã thu giữ toàn bộ hình ảnh camera ghi lại để phục vụ điều tra

cụ thể trong năm tháng đầu năm hai nghìn hai mươi trên cả nước đã xảy ra năm năm trăm linh tám vụ tai nạn giao thông

nếu so với năm tháng đầu năm hai nghìn mười chín số vụ tai nạn giao thông đã giảm mười tám bảy mươi năm

Phản ứng trái chiều đối với đề xuất này là hoàn toàn chính đáng và có cơ sở. Vì người dân.

chưa hiệu quả trong khi lực lượng chức năng thực hiện các nhiệm vụ thanh tra
tuần tra kiểm soát còn mỏng trên các địa bàn quản lý

Nên chúng tôi cũng hàng năm thì các trường thì cũng đều quan tâm về cái chuyện chăm sóc cây xanh, nhất là chuyện ăn uống học sinh về an toàn thực phẩm, rồi về cái an toàn trường học vân vân. Hiện ở thành phố Hồ Chí Minh có khoảng 2.000 trường học. Mỗi năm khi bắt đầu mùa mưa, Sở Giáo dục Đào tạo đều có văn bản chỉ đạo các trường tăng cường quản.

khách nội địa đạt hai tám triệu khách giảm năm mươi sáu sáu

Nạn giao thông là do người điều khiển phương tiện vi phạm làn đường, phần đường, ngoài ra chưa tuân thủ nghiêm.
mức giảm so với cùng kỳ năm ngoái dù quá lớn khách nội địa giảm năm mươi sáu sáu khách quốc tế giảm chín mươi bảy sáu
Dù quá lớn, khách nội địa giảm 56,6%, khách quốc tế giảm 97,6%. Tuy nhiên, so với tháng 4 thì con số này đã tăng đáng kể do những ảnh hưởng tích cực từ công tác chống dịch COVID-19.
Là huyện vùng cao, đời sống kinh tế của nhân dân còn nhiều khó khăn, trình độ dân trí không đồng đều.
Một bộ phận người dân chưa nhận thức đầy đủ về pháp luật nói chung, luật giao thông đường bộ nói riêng.
Nên tình trạng người điều khiển phương tiện giao thông.
Sử dụng rượu bia, chạy quá tốc độ hay ra đường mà không có đủ giấy tờ tùy thân vẫn còn xảy ra.
Trước tình trạng trên, Công an huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La đã triển khai nhiều biện pháp đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên.
Trên một số tuyến đường của địa bàn huyện Mộc Châu.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã phát hiện một số trường hợp có nồng độ cồn trong hơi thở.
Nhưng vẫn tham gia điều khiển phương tiện. Anh thổi một hơi đều hơi dài hơi không ngắt quãng thoải mái. Mạnh ạ. Nữa nữa nữa nữa nữa đi nữa nữa nữa nữa đi nữa nữa nữa nữa nữa. Rồi, cảm ơn anh. Rồi, rồi, đủ. 0,317 nha anh nhá. Kết quả đo của anh là anh vi phạm. Với cái nồng độ cồn như này ấy, thì anh sẽ bị tạm giữ phương tiện.
Tại km 87+800 quốc lộ 43 thuộc huyện Mường Sang.
Nhiều người điều khiển phương tiện khi được lực lượng chức năng kiểm tra còn quên mang theo giấy tờ.
Thậm chí, lực lượng cảnh sát giao thông còn phát hiện trường hợp điều khiển xe mô tô sử dụng giấy phép lái xe không do cơ quan có thẩm quyền cấp.

Tất cả những cái phôi của bằng lái xe ở trên cả nước mình thì chỉ có một phôi của Sở Giao thông Vận tải người ta cấp.
Hiện tại là anh sẽ tra cứu đối với cái bằng lái xe của em ngay trên Sở Thông Vận tải. Đây.
Hiện tại trang web của trên Sở Giao thông Vận tải em là tra cứu ra là không có.
Qua được nghe các đồng chí của đội công an Mộc Châu.
Tuyên truyền tra xét trên hệ thống là không có bằng lái xe của tôi.
Tôi mới nhận thấy là vàng này là vàng giả.
Qua sự việc lần này tôi về tôi sẽ đi thi là chọn những cơ sở uy tín để tránh trường hợp như thế này.
Đội cảnh sát giao thông trật tự công an huyện Mộc Châu tập trung xử lý nghiêm các hành vi vi phạm liên quan đến các lỗi vi phạm.
Như lạng lách, đánh võng, người đi không đúng phần đường, làn đường quy định, điều khiển xe mà trong hơi thở có nồng độ cồn.
Những hành vi khác gây mất an toàn trật tự giao thông.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông công an huyện Mộc Châu tiếp tục triển khai quyết liệt hơn nữa các biện pháp.
Nghiệp vụ, tăng cường phối hợp xử lý các vi phạm trên các tuyến nhằm góp phần hạn chế tai nạn giao thông.
Bên cạnh đó sẽ đẩy mạnh công tác tuyên truyền các quy định của pháp luật về vi phạm nồng độ cồn.
Đối với người điều khiển phương tiện giao thông, từng bước hình thành thói quen đã uống rượu bia không lái xe.
Ngày 26 tháng 5 tại Hà Nội, Hội nạn nhân chất độc da cam dioxin Việt Nam đã tổ chức phát động giải báo chí với chủ đề.
Thảm họa da cam và công cuộc khắc phục hậu quả chất độc da.
Chất độc hóa học do Mỹ tiến hành trong chiến tranh ở Việt Nam lần thứ nhất năm 2020-2021.
Đây là hoạt động tuyên truyền hướng tới kỷ niệm 60 năm thảm họa da cam ở Việt Nam, mùng 10 tháng 8 năm 1961, mùng 10 tháng 8 năm 2021.
Chiến tranh đã lùi xa nhưng hơn 3 triệu người dân Việt Nam vẫn mang di họa của cuộc chiến tranh.
Chất độc da cam đã làm cho hàng triệu trẻ em sinh ra trong hòa bình bị dị dạng, dị tật, nhiều người sống cuộc đời thực vật.
Chất độc da cam đã di truyền sang cả thế hệ thứ ba, thứ tư.
Thông qua giải báo chí lần này, ban tổ chức mong muốn các nhà báo, cộng tác viên, hội viên và nhân dân cả nước.
Tích cực tham gia để có nhiều tác phẩm xuất sắc hấp dẫn, có sức lan tỏa mạnh mẽ, tính giáo dục cao trong xã hội.
Các tác phẩm tham gia phải phản ánh được khách quan, chân thực, người thực, việc thực, có tính phát hiện, tổng kết, nêu gương.
Định hướng tư tưởng, có tính thuyết phục và đạt hiệu quả xã hội cao, có phương pháp thể hiện hấp dẫn, sáng tạo.
Có tác động tích cực phục vụ thiết thực công tác chăm sóc, giúp đỡ, bảo vệ nạn nhân chất độc da cam.
Các tác phẩm dự thi phải gửi nguyên bản gốc hoặc photocopy trên khổ giấy A4, dung lượng không quá 1.500 từ.
Ghi rõ tên bài và thời gian đăng tải, không nhận các tác phẩm đánh máy lại. Độ dài của tác phẩm không quá 5 kỳ.
Quận Cầu Giấy, Hà Nội, hàng đêm miệt mài tổ chức tuần tra đã trở nên quen thuộc với người dân nơi đây.
Với họ, nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự không chỉ là của riêng lực lượng công an.
Mà mỗi người, mỗi thành viên trong tổ bảo vệ đều mong muốn góp một phần công sức của mình vào công cuộc đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội.
Vâng thưa quý vị, không đòi hỏi bất cứ thứ gì cao quý, họ âm thầm, lặng lẽ để thực hiện công việc của mình bằng trách nhiệm và sự tận tụy vì cộng đồng.
Sự tin yêu của người dân, sự an toàn trong mỗi khu phố chính là động lực, là sức mạnh để tiếp thêm niềm tin cho họ thực hiện công việc của mình.
Vâng, và tiểu mục Sống đẹp sau đây cũng thay cho lời kết của chương trình An ninh ngày mới sáng nay.
Đã thành thói quen, kể từ khi nghỉ hưu, cứ đúng 8 giờ tối, người đàn ông này lại ra khỏi nhà và bắt đầu lên đường làm nhiệm vụ.
Ông là thành viên thuộc tổ bảo vệ dân phố số 9, phường Dịch Vọng Hậu, quận Cầu Giấy.
Cứ mỗi tối, ông lại cùng các thành viên trong tổ phân ca, phân kíp, phối hợp cùng công an phường đi tuần tra tại địa bàn.
Dù đa số các thành viên đều tuổi đã cao, công việc lại tiềm ẩn nhiều nguy hiểm.
Không có gì tự hào bằng một khu dân cư lành mạnh, an toàn, không có tệ nạn xã hội.
Gia đình là con cái không ai muốn tham gia cả.
Bởi vì với cái tuổi này là chúng tôi phải vui chơi với các con các cháu.
Tôi đến là phải có thể giúp đỡ được mọi người trong gia đình.
Nhưng vì là công việc của xã hội mà tập thể như thế thì tôi đã tự nguyện và cũng bảo bà xã nhà tôi là thôi.
Và con các cháu là để tôi tham gia công tác cho xã hội, cho nó mỗi người gánh vác một tí của tập thể.
Sau cuộc họp phân công nhiệm vụ, các thành viên bắt đầu lên đường.
Do địa bàn rộng, lại ngõ nhỏ nên xe đạp chính là phương tiện di chuyển và là người bạn đồng hành cùng họ trên từng nẻo đường.
Cùng với lực lượng công an, họ lặng lẽ quan sát, để ý mọi biến động trong quá trình tuần tra.
Bất kỳ sự sơ hở, chủ quan nào của người dân trong vấn đề bảo vệ tài sản.
Ngay lập tức đều được các thành viên trong tổ nhắc nhở, yêu cầu chấn chỉnh.
Chúng tôi đi tuần tra là thường thường là có 3 người.
Từ 10 rưỡi đến 11 giờ chúng tôi đi, có việc là chúng tôi đi đường luôn.
Các dọc đường mà nhiều những cái phức tạp thì chúng tôi đi thường xuyên.
Để mình nhắc nhở và đôn đốc bà con nhân dân.
Địa bàn chúng tôi đặc thù là làng, cho nên là đường xá và ngõ ngách rất nhỏ.
Cho nên là nếu mà đi xe máy thì nó sẽ không đảm bảo.
Thứ hai nữa là nếu đi xe máy thì nó sẽ gây tiếng ồn, đi xe đạp chúng tôi.
Có thể theo dõi hoặc có thể đi kiểm tra bất chợt đối với những loại đối tượng.
Hay là những cái khu nhà cho thuê trọ mà có biểu hiện nghi vấn.
Không riêng địa bàn phường Dịch Vọng Hậu, theo số liệu thống kê của công an quận Cầu Giấy.
Thời gian qua, các tổ công tác dân phố trên địa bàn quận đã tham gia hàng nghìn lượt tuần tra bằng xe đạp.
Qua đó, hỗ trợ lực lượng công an phát hiện nhiều vụ phạm pháp hình sự.
Đặc biệt là ngăn chặn các đối tượng trộm cắp.
Ban chỉ huy công an quận Cầu Giấy cũng yêu cầu các đội nghiệp vụ phối hợp với công an phường.
Thường xuyên đôn đốc, bám sát hoạt động của các tổ bảo vệ dân phố.
Từ đó có hướng chỉ đạo và động viên tinh thần kịp thời đối với lực lượng này.
Hỗ trợ họ hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao.
Với cái phương tiện là xe đạp thì cái lực lượng này thì thường là tuần tra được sâu.
Được sát đối với những cái ngõ hẹp mà có.
Nguy cơ xảy ra cái phạm pháp hình sự.
Và cũng có thể nói rằng là nếu như mà được tăng cường tốt hơn và có cái sự chỉ đạo quyết liệt.
Thì cái việc mà đảm bảo về an toàn, về tài sản, về tính mạng cho người dân.
Trong những cái ngõ hẻm, đường phố vắng vẻ thì là rất có hiệu quả.
Với phương châm làm việc.
Còn sức khỏe là còn cống hiến cho xã hội.
Vào mỗi đêm, những đôi chân của các thành viên trong tổ bảo vệ dân phố vẫn miệt mài trên từng cung đường.
Sự tin yêu của người dân, sự an toàn trong mỗi khu phố chính là động lực, là sức mạnh.
Tiếp thêm niềm tin cho họ ngày đêm vững vàng tuần tra.